Các di tích lịch sử không đứng trước nguy cơ trở thành phế tích, việc trùng tu nên được thực hiện như thế nào cho đúng? Cùng lắng nghe ý kiến phân tích của chuyên gia trong một ít phút tới.
Nhiều đường dây ổ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen tiếp tục bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ.
Thưa quý vị, tăng lương đó là câu chuyện mà bất kỳ ai trong chúng ta cũng rất quan tâm.
Đặc biệt là dưới tác động của dịch bệnh Covid-19 khi mà người lao động càng phải phát sinh nhiều khoản chi tiêu cho y tế.
Chính vì thế, đề xuất sớm điều chỉnh lương tối thiểu vùng đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Câu chuyện này sẽ được chúng tôi đề cập đến trong chương trình ngày hôm nay.
Bên cạnh đó sẽ là những cảnh báo về lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Nhưng trước hết mời quý vị cùng điểm qua các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đến 8 giờ sáng ngày 23 tháng 3, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các bên liên quan phong tỏa.
Khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn tại trung cư Carilo 5, đường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạnh.
Thông tin ban đầu vào 5 giờ sáng nay, ngọn lửa bao trùm tầng 10 chung cư.
Cư dân phát hiện hô hoán nhau tháo chạy ra ngoài.
Tại khu vực sảnh, nhiều người chứng kiến hai mẹ con phi thân từ khu vực lan can căn hộ đang rực lửa.
Xuống đất và tử vong.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã tiếp nhận đối tượng Phan Nhật Hoàng, sinh năm 1990.
Chú huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, ra đầu thú và tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn, đối tượng Hoàng đã dùng dao đâm 17 nhát vào người vợ rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vợ Hoàng sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm tính mạng.
Người một tháng. Từ năm 2020 đến nay, lương tối thiểu vùng chưa được điều chỉnh.
Khi vật giá leo thang, mức lương của công nhân lao động càng khó đảm bảo điều kiện sống.
Đồng đảo cư dân mạng cho rằng mức lương tối thiểu không còn phù hợp trong thời điểm hiện tại và chia sẻ những khó khăn gặp phải.
Lương đứng yên trong khi mặt hàng gì cũng tăng.
Sắp tới, nếu có điều chỉnh lương tối thiểu vùng, dù ít hay nhiều, cứ tăng là được.
Với những công nhân xa quê đi làm, lương là nguồn sống duy nhất của chúng tôi.
Thế nào là lương đủ sống?
Người lao động không chỉ sống cho riêng mình, ít nhất họ còn gia đình và con cái.
Mức lương tối thiểu quy định hiện hành đã quá lạc hậu rồi.
Lương để nuôi sống gia đình, tái tạo sức lao động.
Nhưng lương không đủ sống thì ai còn muốn gắn bó làm việc nữa.
Lao động bao năm mà không tiết kiệm được đồng nào, chỉ sống kiểu cầm hơi, ốm đau cái là lại trở về mức nghèo ngay.
Không chỉ công nhân mà những người làm công ăn lương bây giờ cũng chật vật giữa thời bão giá.
Dịch bệnh này.
Thông tin về việc tăng lương tối thiểu vùng không chỉ được người lao động mà ngay cả các chuyên gia kinh tế, doanh nghiệp mong đợi.
Việc điều chỉnh tăng lương tối thiểu vùng là cấp thiết.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ tăng lương tối thiểu phải đồng bộ với việc kiểm soát giá cả thị trường.
Muốn tăng được lương thì phải có những giải pháp đồng bộ, tính toán từ thay đổi của giá cả thị trường, đời sống xã hội và lợi nhuận hàng năm của doanh nghiệp.
Ứng với trình độ năng lực của người lao động.
Vấn đề là ngay khi tăng lương tối thiểu thì vật giá lập tức tăng cao hơn hẳn.
Các cấp quản lý vĩ mô cần cân nhắc các giải pháp kiềm chế giá tiêu dùng và sinh hoạt.
Điều cần thiết hiện giờ là phải đồng bộ tăng lương tối thiểu và bình ổn giá lâu dài cho người dân.
Lương tăng mà vật giá cũng tăng thì bài toán bao giờ mới được giải quyết?
Cộng đồng mạng nhận định, lương tối thiểu còn tác động tới rất nhiều yếu tố.
Nguồn thu nhập khác như thu nhập từ tăng ca, thưởng Tết, chi trả chế độ ốm đau.
Trong khi chờ đợi quyết định về việc tăng lương tối thiểu.
Nhiều đề xuất liên quan tới phúc lợi, chính sách cho người lao động cũng đã được cư dân mạng đưa ra.
Lương công nhân không đủ sống đang là một bài toán vô cùng cấp bách, cần sớm tìm được lời giải.
Người lao động luôn bị rơi vào thế yếu trong các cuộc thương lượng lương thưởng.
Thế nên, rất cần phải có những can thiệp kịp thời về chính sách để lấy lại công bằng cho công nhân lao động.
Chúng ta cần cân nhắc nâng phúc lợi lên để hỗ trợ cho người lao động.
Đây cũng là một giải pháp trong điều kiện chưa thể nâng được mức lương tối thiểu vùng hiện nay.
Chẳng hạn như miễn phí tiền học cho con em công nhân.
Các em đến trường không phải nộp bất kỳ khoản tiền nào.
Miễn phí chữa bệnh, hỗ trợ tiền trọ hoặc bán nhà với giá ưu đãi.
Phải thiết kế chính sách hợp lý để người lao động đủ sống và hưởng thụ chính đáng những phúc lợi tối thiểu khác.
Như nhà ở, y tế, giáo dục, nuôi dưỡng con cái.
Cần kết hợp đồng bộ các chính sách lương tối thiểu, phúc lợi xã hội, cơ chế cạnh tranh thị trường.
Nỗ lực của cá nhân người lao động để họ có quyền và nghĩa vụ sống và làm việc đàng hoàng.
Liên quan đến vấn đề này, từ ngày 1 tháng 4, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ khảo sát nhiều doanh nghiệp trên cả nước.
Để thu thập thông tin về tình hình lao động, tiền lương.
Làm cơ sở cho việc đề xuất điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2023.
Đông đảo cư dân mạng hy vọng đây sẽ là tín hiệu vui cho người lao động.
Và mong chờ cơ quan quản lý sẽ sớm đưa ra phương án phù hợp để đảm bảo quyền lợi, đời sống cho người dân.
Xung quanh đề xuất tăng lương tối thiểu vùng, quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Với cái tên là hung thần trên các cung đường.
Và loại xe hung thần này ngày càng trở nên nguy hiểm hơn khi chở theo những cuộn thép tròn và nặng hàng chục tấn.
Trên thực tế thì trong những năm gần đây có không ít vụ tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân từ những cuộn thép vận chuyển trên xe container.
Và đây cũng chính là lý do khiến hình ảnh này trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người đi đường.
Vâng, nguy hiểm thì đã thấy rõ, hậu quả thì cũng đã xảy ra.
Thế nhưng để ngăn chặn chấm dứt nỗi ám ảnh này thì vẫn còn rất gian nan.
Ngày 15 tháng 3, một xe đầu kéo kéo theo rơ móc chở cuộn sắt nặng hơn 20 tấn.
Chạy trên đường Nguyễn Văn Linh, hướng từ khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, tp Hcm.
Khi ra tới quốc lộ 1, cuộn sắt bất ngờ đè trúng cabin xe đầu kéo.
Nguyên nhân là khi xe đến ngã tư Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50, tài xế phanh gấp để dừng đèn đỏ.
Lúc này, xích trong cuộn sắt bị đứt đã lao về phía trước và đè trúng cabin xe đầu kéo.
Rất may, tài xế kịp thời tháo chạy và không bị thương.
Trước đó vào ngày 5 tháng 3, cũng do dây xích chẳng cuộn sắt bị đứt.
Cuộn sắt lăn xuống đã đè trúng người đàn ông bán vé số ven đường.
Sự việc khiến người bán vé số bị thương nặng.
Với các khối tài sản mà tiền nhân đã để lại.
Đồng thời, cách ứng xử ấy cũng thể hiện sự trân trọng, đề cao thành quả sáng tạo của cha ông.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên thì nhiều di tích đang đứng trước nguy cơ trở thành phế tích hóa sau quá trình tu sửa.
Vậy sửa chữa, trùng tu di tích lịch sử như thế nào cho đúng?
Để bàn về câu chuyện này, ngày hôm nay, chuyên mục Góc nhìn và chuyên gia đã mời tới trường quay.
Giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình, nguyên Phó Cục trưởng Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xin được cảm ơn ông Trương Quốc Bình đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả cùng nhìn lại một số hình ảnh trong clip sau.
Đền An Liệt ở xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Trong quá trình sửa chữa, phần cổng đền cổ kính có giá trị lớn về văn hóa lịch sử và kiến trúc đã bị địa phương này phá bỏ.
Thay vào đó là một cánh cổng sắt sơ sài, thoạt trông như một nhà dân.
Lý giải về vấn đề này, chính quyền địa phương cho biết do thiếu kinh phí tôn tạo.
Tương tự, mới đây con đường bích họa vẽ lên di tích lịch sử văn hóa đình Tự Đông.
Do đoàn viên thanh niên địa phương phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương thực hiện đã gây bức xúc trong dư luận.
Ngoài vẽ phủ sơn toàn bộ đầu hồi, 40 mét tường rào của di tích cũng bị phủ sơn toàn bộ.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, một dự án trùng tu khác đã làm biến dạng.
Giếng Ngọc nằm trong khuôn viên đền thờ Lê Văn Hưu, di tích quốc gia.
Đây là chiếc giếng cổ có tuổi đời lên đến 1.000 năm.
Từ đường kính khoảng 10 mét ban đầu, giếng bị bóp nhỏ lại chỉ còn một nửa.
Ban quản lý dự án cho biết chỉnh như vậy để cho đẹp.
Đáng buồn là phương án này cũng đã được Cục Di sản chấp thuận.
Tình trạng dở khóc dở cười này không chỉ xảy ra ở một vài địa phương.
Mà nó diễn ra tại nhiều di tích lịch sử trong cả nước.
Vâng, thưa ông Trương Quốc Bình, có thể thấy là theo một cái thông tin.
Mà chúng tôi có được là nước ta hiện có khoảng hơn 3.400 di tích được xếp hạng.
Và hiện nay thì trải qua thời gian rất nhiều những di tích này cũng đã xuống cấp.
Và việc trùng tu tôn tạo là điều đương nhiên phải làm, đúng không ạ?
Vâng, như chúng ta đã biết ấy, là Việt Nam do cái đặc điểm về lịch sử văn hóa.
Thì có rất nhiều các cái di tích lịch sử văn hóa và danh lam thắng cảnh.
Trong những năm qua thì Đảng và Nhà nước Việt Nam đã có rất.
Nhiều nỗ lực để mà bảo vệ, phát huy giá trị những di sản này.
Tuy nhiên là bên cạnh những cái thành tựu rất đáng khích lệ.
Thì cũng còn rất nhiều những cái hành vi mà cần phải rút kinh nghiệm và lên án.
Thì tôi đánh giá cao cái phóng sự của an ninh truyền hình Công an Nhân dân.
Đã tập hợp rất nhiều những cái hành vi mà cần phải rút kinh nghiệm.
Cần phải lên án trong lĩnh vực bảo tồn di tích trong những năm vừa qua.
Vâng, như ông vừa chia sẻ thì rõ ràng là trong cái việc mà trùng tu các cái di tích lịch sử văn hóa.
Thì rất là nhiều những cái di tích đã bị tàn phá và làm mất đi cái giá trị vốn có của nó.
Vậy thì là một nhà nghiên cứu văn hóa thì ông có thể nói cụ thể hơn về cái thực trạng này.
Cũng như là cái việc làm biến dạng méo mó những di tích đấy thì sẽ gây ra những cái hệ lụy như thế nào ạ?
Thực ra thì trong những năm vừa rồi.
Thì bên cạnh những cái nỗ lực rất đáng khích lệ thì cũng còn rất nhiều những cái công việc.
Mà như là chúng tôi cho rằng là như là nó gây hại đến cái bảo tồn di tích.
Mà lấy chiêu bài là trùng tu di tích.
Ở đây thì nó có một số những nguyên nhân như sau.
Thứ nhất là cái việc mà quản lý của các cái cơ quan các cấp từ trung ương đến địa phương.
Là chưa chặt chẽ, thiếu sự giám sát.
Việc thứ hai nữa là do những cái tác động của kinh tế thị trường.
Là người ta chú trọng đến cái kinh tế, vấn đề kinh tế.
Cho nên người ta đã không có tôn trọng những cái quy định về mặt bảo tồn di tích.
Thí dụ như là cần phải bảo giữ nguyên gốc những cái yếu tố nguyên gốc.
Là cột, là gỗ, là mái.
Thì người ta sẵn sàng.
Phá bỏ nó đi để người ta xây dựng mới.
Để dễ tính những cái hiệu quả về kinh tế.
Thế chính vì thế cho nên rằng là trong những năm vừa qua thì.
Thì có rất nhiều những cái công trình mà không được tôn trọng.
Báo chí phản ánh nói rằng là như là sau khi mà trùng tu di tích.
Thì di tích hàng trăm năm tuổi thì biến thành một ngày tuổi.
Thì cái đó là một cái thực trạng hết sức đau lòng.
Rõ ràng là những cái tinh hoa văn hóa.
Rồi cái sự sáng tạo của cha ông để lại.
Chúng ta đang có cái sự trùng tu khiến cho nó trở thành méo mó.
Và như ông nói là một cái di tích trăm năm tuổi.
Mà lại trở thành di tích một năm tuổi không còn giá trị nữa.
Và ông cũng đã chia sẻ về những cái nguyên nhân.
Có thể lý giải cho việc là vì sao mà cái sự trùng tu.
Lại làm cho tàn phá và mất đi những cái giá trị văn hóa.
Vậy thì theo ông, liệu rằng là có phải trong cái việc trùng tu đó.
Chúng ta cũng chưa có những cái quy định, những cái sự thống nhất chung.
Để có thể bảo tồn và giữ gìn.
Những cái giá trị văn hóa đó hay không ạ?
Những năm vừa qua thì chúng ta đã có một cái hệ thống pháp lý.
Rất là đầy đủ.
Ví dụ như là luật di sản văn hóa ban hành năm.
Và luật di sản văn hóa được bổ sung sửa chữa năm 2000.
Và đặc biệt là quy định tại cái nghị định.

Bổ tôn tạo di tích thì như thế nào?
Và thậm chí là các cái di tích quốc gia đặc biệt.
Cũng như là các cái di sản thế giới Việt Nam.
Như là Huế, như là Hạ Long, như là Mỹ Sơn, Hội An, Tràng An, Thành Nhà Hồ, vân vân.
Thì có riêng một cái nghị định là 1109 năm 2000.
Quy định rất là cụ thể về vấn đề quản lý bảo vệ nó.
Nhưng mà tôi cho rằng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho các di tích hiện nay.
Đang bị xuống cấp, đang bị trùng tu không đúng bài bản.
Và đang bị xâm hại.
Đó là do là như là cái hệ thống pháp lý của chúng ta.
Là chưa được tuân thủ một cách chặt chẽ.
Vâng, có thể thấy là rất là nhiều những cái di tích.
Khi mà bị xâm hại như ông nói.
Được đưa lên báo chí và nhận được cái sự phản ứng tiêu cực.
Từ phía dư luận.
Tuy nhiên thì có lẽ là những cái hình thức kiểm tra giám sát.
Và xử lý những cái việc trùng tu chưa đúng đó.
Chưa được nghiêm đúng không ạ?
Tại các diễn đàn của truyền hình.
Trong đó có truyền hình Công an Nhân dân.
Rồi thì truyền hình nhân dân.
Rồi thì VTV.
Rồi thì là như là thông tấn xã.
Thì tôi đã rất nhiều lần khẳng định.
Rằng là như là sự cần thiết phải lập lại trật tự.
Trong cái chuyện mà như là tôn trọng.
Những cái quy định pháp luật.
Về di sản văn hóa.
Chứ bây giờ là như là trong đời sống ấy.
Thì người ta không tôn trọng.
Các ủy ban nhân dân các cấp.
Là cũng không tôn trọng.
Cái luật di sản văn hóa.
Ví dụ như là các cái vi phạm.
Ở Tràng An, Ninh Bình chẳng hạn.
Thì mà người ta nói rằng là người ta.
Là văn phòng Ủy ban tỉnh.
Là không biết cái việc ấy.
Trong khi cái việc này nó diễn ra.
Hàng nửa năm trời.
Ở ngay cái khu vực Hoa Lư.
Là di sản thế giới.
Thì tôi không đồng tình.
Với những cái hành vi.
Mà thiếu trách nhiệm như thế.
Vì vậy một lần nữa.
Thì tôi tha thiết kiến nghị.
Với các cơ quan quản lý nhà nước.
Là phải tăng cường.
Cái việc mà đưa luật.
Vào luật mà trong đó.
Có luật di sản văn hóa.
Vào đời sống.
Vậy thì theo ông, chúng ta phải làm như thế nào?
Để tôn tạo tu sửa.
Những cái di tích lịch sử văn hóa đấy.
Một cách hài hòa.
Và không can thiệp vào.
Một cách thô bạo vào di tích.
Và theo ông thì cần phải có.
Những cái giải pháp cụ thể như thế nào?
Để chúng ta ứng xử với những cái di tích.
Lịch sử văn hóa.
Để không xảy ra những cái việc mà.
Xâm hại đến di tích lịch sử văn hóa.
Như vừa rồi ạ.
Rõ ràng rằng là như là cần thiết là.
Thứ nhất là như là cái việc mà tu bổ các di tích.
Là nó phải có các cái dự án.
Theo quy định của pháp luật.
Là phải làm trước những cái dự án.
Là như thế nào, sửa chữa cái gì.
Như thế nào, ra làm sao.
Bao giờ thì hoàn thành.
Ai làm cái việc ấy?
Thì phải có cái dự án.
Để mà trình cho các cái cơ quan quản lý.
Thì người ta phê duyệt.
Ví dụ như là sở văn hóa.
Thì phải biết được rằng là ở.
Ngôi đình hoặc ngôi chùa.
Trong cái địa bàn của mình.
Là người ta sẽ làm cái gì.
Việc thứ hai là.
Như là các cái di tích quốc gia.
Mà như là chị vừa mới nói đấy.
Là như là ở Việt Nam là có đến.
Hơn 3.000 di tích quốc gia.
một trăm bảy mươi năm di tích quốc gia đặc biệt
Thì ông Bộ trưởng Bộ Văn hóa.
Theo luật định là phải biết được.
Là như là các cái dự án.
Người ta tu bổ di tích như thế nào.
Chứ đừng để cho cái hiện trạng.
Là như là người ta đưa máy móc.
Vào cái tháp bánh ít.
Ở trong Bình Định.
Mà đang dư luận là đang rất là như là bức xúc.
Và người ta nói rằng là.
Như là cái việc này.
Sở Xây dựng làm mà Sở Văn hóa không biết.
Thì tôi không thể chấp nhận được.
Những cái hành vi.
Mà thiếu tôn trọng.
Luật pháp như thế.
Thưa ông là.
Việc bảo tồn và tôn tạo.
Các cái di tích lịch sử này thì.
Không phải là cái câu chuyện của riêng nhà nước.
Của các cơ quan chức năng.
Mà nó còn là cái câu chuyện của người dân.
Trách nhiệm của mỗi người dân.
Theo ông, quan điểm này như thế nào ạ? Thực ra thì nhân dân.
Là chủ thể sáng tạo văn hóa.
Người ta từ lâu nay.
Thì nhân dân và cộng đồng ấy.
Là vẫn là những cái người.
Mà có trách nhiệm.
Hết sức là to lớn và.
Có tâm với di sản.
Tuy nhiên là như thế là không phải.
Đổ lỗi cho.
Cái sự hành vi.
Cái sự vi phạm của nhân dân.
Là chưa đúng.
Nhân dân thì cần phải được giáo dục.
Cần phải được hướng dẫn, nhưng mà.
Trước tiên là các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Xã, huyện, tỉnh.
Cho đến các cơ quan trung ương.
Mà đặc biệt là Cục Di sản Văn hóa.
Thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Là cần phải tuân thủ.
Những cái quy định pháp luật.
Chứ đừng để là như là bản thân mình.
Là chịu trách nhiệm.
Bảo vệ di sản.
Cũng như là.
Trùng tu, tu bổ di tích.
Nhưng mà chính mình lại là phát.
Lại là như là cái.
Nguyên nhân mà gây nên những cái.
Tình trạng mà.
Nó làm tổn hại đến di tích.
Thì là không được.
Chúng ta có thể khẳng định.
Rằng các cái di tích lịch sử văn hóa.
Chính là một phần biểu trưng.
Biểu hiện cho văn hóa đất nước con người Việt Nam.
Và có lẽ là cái việc.
Bảo tồn, lưu giữ và phát triển những cái.
Di tích lịch sử đó là trách nhiệm của tất cả chúng ta.
Để có thể chúng ta.
Không chỉ là nuôi dưỡng bảo tồn.
Những cái giá trị truyền thống của đất nước.
Mà còn để khẳng định vị trí uy tín.
Với lại bạn bè thế giới.
Đúng không ạ? Và một lần nữa thì xin được cảm ơn.
Ông Trương Quốc Bình đã dành thời gian cho.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được cảm ơn ông đã đến trường quay ngày hôm nay.